Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong ngày mai và ngày kia, khối không khí lạnh và vùng hội tụ gió trên cao suy yếu.
Do đó khu vực Bắc Bộ tuy còn duy trì tình trạng nhiều mây nhưng mưa đã giảm.
Sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Nhiệt độ ở phía Đông Bắc Bộ có xu hướng tăng dần.
Với mức nhiệt độ cao nhất trong ngày mai giao động trong khoảng 16 mười chín độ, có nơi cao hơn.
Đến ngày 11, mức độ nhiệt có thể tăng nhanh thêm 2 ba độ.
Sang ngày 12 trời chuyển mưa và nhiệt độ lại giảm, cao nhất là 18 hai mươi một độ.
Phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới có thời tiết tốt hơn, trời không mưa.
Đến trưa chiều hứng nắng, nhiệt độ cũng tăng nhẹ trên khu vực.
Lần lượt đạt mức 18 hai mươi một độ và 20 hai mươi ba độ trong ngày mai và ngày kia.
Trời sẽ đỡ rét hơn.
Sau đó sang ngày 12, thời tiết chuyển mưa và nhiệt độ lại giảm nhẹ từ 2 đến 3 độ.
Đối với các tỉnh miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa, mưa rào ở diện giải rác đến hết ngày hôm nay.
Từ ngày mai trở đi, thời tiết chuyển tốt khi không có mưa, trưa chiều hửng nắng.
Phần phía Bắc về đêm và sáng sớm xuất hiện sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trời rét.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai trên cả khu vực phổ biến từ 18 đến 21 độ.
Phía Nam có nơi cao hơn.
Sau đó nhiệt độ vẫn tiếp tục tăng thêm trong ngày kia trước khi giảm nhẹ trở lại.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Thời tiết ít có sự biến động, phổ biến ít mưa, ban ngày có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến ở ngưỡng 29 ba mươi hai độ, có nơi cao hơn trong 2 ngày tới.
Sau đó giảm nhẹ về mức 28 ba mươi một độ trong ngày mười hai.
Tây Nguyên đang trong thời kỳ mùa khô nên thời tiết khá là khô ráo.
Có chăng vào chiều tối mai có mưa rào và rông trái mùa vài nơi với lượng mưa nhỏ.
Ban ngày có nắng nhiều với nhiệt độ ban trưa từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Chuyển sang khu vực Nam Bộ.
Trong cả 3 ngày tới sẽ có thời tiết ổn định, không mưa, ngày nắng nhiều.
Với nhiệt độ cao nhất trên cả nước, trưa chiều sẽ phổ biến từ 32 đến 35 độ, có nơi cao hơn.